Xuất phát từ thực tế, Bình Định là địa phương chịu nhiều thiệt hại do bão lũ.
Bạn Trần Văn Trung, sinh viên trường Đại học Quy Nhơn đã thiết kế hệ thống giám sát cảnh báo lũ lụt thời gian thực.
Ứng dụng công nghệ Rora. Đây cũng là sản phẩm đoạt giải nhất tại cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo trẻ Bình Định năm 2000.
Hệ thống hoạt động thông qua việc thu thập, xử lý và quản lý dữ liệu tại các điểm quan trắc từ xa.
Theo thời gian thực. Với hệ thống này, người dùng có thể trực tiếp quan sát các thông số lũ lụt từ các trạm quan trắc.
Điều này sẽ giúp cho cơ quan chức năng và người dân chủ động ứng phó với lũ lụt, hạn chế thiệt hại xảy ra.
Hệ thống của em là sẽ có chi phí thấp và có thể triển khai trên diện rộng.
Ngoài ra thì nó sẽ ứng dụng một môi trường mở và người dân có thể dễ dàng giám sát được các thông số này.
Hệ thống gồm các nút cảm biến.
Vi điều khiển, gateway và môi trường nền tảng mã nguồn mở.
Hệ thống được đánh giá cao bởi tính khả thi và sẽ được điều chỉnh, hoàn thiện.
Sớm triển khai rộng rãi ở Bình Định và các địa phương khác nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân trong những ngày mưa lũ.